Trong Tết này, tất cả các cơ sở y tế, cơ sở điều trị Covid-19 đều hoạt động như bình thường, không có bất cứ giây phút nào nghỉ.
Chúng tôi vẫn lo ngại và cảnh báo rằng chúng ta không nên quá chủ quan, chúng ta càng phải cố gắng nỗ lực hơn nữa trong thời gian tới, người đứng đầu ngành y tế nói.
Về việc các ca nhiễm Omicron thời gian qua tại nước ta đều là ca nhẹ, Bộ trưởng lưu ý tốc độ lây nhiễm của Omicron rất cao, với người chưa tiêm vaccine là cao gấp 7 lần so với biến chủng Delta.
Bộ trưởng nói, chúng ta hình dung Delta đã lây nhanh như vậy mà Omicron còn gấp 7 lần và với người đã tiêm là cao gấp 3 lần.
Đây chính là nghi ngại chúng ta đang hết sức quan tâm lưu ý.
Đó cũng chính là lý do vì sao tất cả những trường hợp nhập cảnh chúng ta đều phải quản lý chặt chẽ để tránh lây nhiễm trong cộng đồng.
Ngoài ra, theo Bộ trưởng, người nhiễm Omicron có vẻ mắc bệnh nhẹ hơn đối với Delta là có, nhưng nếu rất nhiều người bị trong cùng một thời điểm thì chắc chắn số lượng tuyệt đối của bệnh nhân tăng nặng lên.
Vì thế, Bộ Y tế liên tục có cảnh báo không nên thả biến chủng này mà có các biện pháp kiểm soát, nhất là biện pháp phòng chống y tế công cộng, thực hiện 5K để số ca mắc mới không tăng nhanh quá mức.